Công an thành phố Vinh đã triệt phá đường dây đưa phụ nữ mang thai sang Trung Quốc.
Với mục đích mang thai hộ và buôn bán bào thai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Vinh, Nghệ An vừa bắt giữ khẩn cấp Uông Thị Trang.
Quê phường Hưng Lộc, thành phố Vinh và Uông Thị Mai, ngụ thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh.
Để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Tại cơ quan công an, các nghi phạm khai nhận trong thời gian từ tháng 2 đến nay.
Nhóm này đã tổ chức cho hơn 20 người vượt biên trái phép sang Trung Quốc để mang thai hộ, hưởng lợi.
Tiền hơn 500 triệu đồng.
Mỗi phụ nữ mang thai và sinh con thành công sẽ được trả số tiền từ 330 đến 350 triệu đồng.
Còn Trang và Mai mỗi người sẽ nhận được số tiền từ 20 đến 30 triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.